Liên quan đến việc bán vé tàu Tết, sau khi bán hết 300.000 vé tàu Tết Đinh Dậu 2017 trong đợt 1.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 10 tháng 11, ga Sài Gòn sẽ mở bán đợt 2 với 17.500 vé.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, 17.500 vé bán ra đợt 2 là số chỗ trên các toa tàu vừa được nâng cấp xong.
Thời gian bán vé tàu Tết đợt 2 sẽ bắt đầu từ 8 giờ ngày 10 tháng 11.
Trong đó giai đoạn trước Tết từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 30 tháng 1 năm 2017 có 9.100 vé.
Giai đoạn sau Tết, chiều từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 năm 2017 sẽ bán 8.400 vé.
Hành khách có thể mua qua ba hình thức là qua website vétàu.com.vn, tại các đại lý chính thức và tại ga Sài Gòn.
Ở ga hành khách phải nhắn tin trước để lấy số thứ tự, rồi được hẹn ngày giờ cụ thể để đến mua vé.
Vé tàu Tết năm nay đã được công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Mở bán từ ngày 1 tháng 10 với số lượng 300.000 vé.
Giá vé năm nay so với vé Tết năm ngoái tăng cao nhất là 9,8%, tùy theo loại ghế hoặc giường nằm.
Đến nay số lượng vé đợt 1 đã được đặt mua hết.